Tỷ lệ mắc các bệnh không lây nhiễm như đái tháo đường ở trong cộng đồng ngày càng gia tăng.
Thế nhưng người bệnh vẫn chưa trang bị đủ kiến thức về bệnh cho bản thân, dẫn đến tiền mất, tật mang.
Số lượng bệnh nhân tới khám và điều trị bệnh lý về tuyến giáp đang có xu hướng tăng lên.
Nguyên nhân là do đâu?
Căn nguyên của bệnh thấp tim có phải xuất phát từ tim như nhiều người vẫn nghĩ?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ở phần cuối của chương trình.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong 20 phút sắp tới.
Tôi là Phương Thanh, rất vui khi lại được đồng hành cùng quý vị và các bạn trong chương trình Sống khỏe phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Quý vị và các bạn thân mến, mới đây Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết đã tiếp nhận điều trị cho bệnh nhân bị nhiễm trùng da.
Do sử dụng thuốc bôi mặt mua từ quảng cáo trên mạng xã hội.
Mà không có nguồn gốc xuất xứ.
Sự việc này một lần nữa lại dóng lên hồi chuông báo động về vấn đề thiếu hiểu biết của một số người dân.
Trong việc lựa chọn cách thức làm đẹp an toàn.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nhiều mụn mủ, mụn bọc kín toàn bộ khuôn mặt.
Và các tổn thương sần mụn mủ giải rác tay thân mình.
Tình trạng này không chỉ gây mất thẩm mỹ mà còn kèm theo cảm giác nóng rát, khó chịu cho bệnh nhân.
Đáng nói, đây không phải là trường hợp hiếm gặp.
Trung bình mỗi ngày, 20% bệnh nhân tới Bệnh viện Gia Liễu Trung ương thăm khám do trứng cá.
Trong đó không ít người tình trạng rất nặng do tự ý sử dụng thuốc không rõ nguồn gốc.
Bệnh nhân đã không đi khám bệnh mà tự ý mua thuốc.
Và điều trị thì thường là điều trị không đúng, điều trị sai.
Và một cái trường hợp nữa là đã không đúng rồi thì nó lại gây những cái phản ứng đặc biệt khác.
Thí dụ như là bệnh nhân bôi thuốc không đúng thì nó gây viêm da tiếp xúc này.
Hoặc là nó kích thích cái mụn trứng cá lại mọc nhiều hơn.
Thực tế hiện nay, các sản phẩm chữa mụn làm đẹp được giao bán công khai trên mạng xã hội.
Bên cạnh trách nhiệm siết chặt hoạt động này của cơ quan chức năng.
Thì người dân cũng cần tỉnh táo.
Bởi các sản phẩm trôi nổi không rõ nguồn gốc xuất xứ dễ gây ra những tổn thương nặng nề cho da.
Cách thời điểm hiện tại chỉ chưa đầy một tháng.
Chắc hẳn quý vị và các bạn cũng chưa quên hình ảnh và bài viết.
Về trường hợp một bé gái 13 tuổi bị biến chứng nặng nề tại mắt.
Dẫn đến mù mắt do tiêm filler nâng mũi không đúng cách.
Tại cơ sở không bảo đảm tràn lan trên các trang báo và mạng xã hội.
Theo gia đình bệnh nhi, cháu nghe theo lời giới thiệu của bạn bè.
Nên đã đến spa quen biết để tiêm filler nâng mũi với giá 2 triệu đồng và được trả góp.
Khoảng 30 phút sau khi tiêm xuất hiện triệu chứng đau mắt bên phải.
Thị lực giảm dần, đau đầu nhiều và buồn nôn.
Lúc này, cháu mới nhờ người gọi gia đình đến và đưa đến Bệnh viện Mắt Trung ương cấp cứu.
Tại đây, các bác sĩ chẩn đoán.
Của bệnh nhi bị mất thị lực hoàn toàn, kèm theo hoại tử một số vùng da trên mặt.
Như chán và gốc mũi.
Sau đó, bệnh nhi được chuyển đến Bệnh viện Gia Liễu Trung ương để điều trị.
Thống kê của Bệnh viện Gia Liễu Trung ương trong 2 năm trở lại đây.
Bệnh viện đã tiếp nhận xử lý khoảng 10 ca biến chứng sau tiêm filler.
Trong đó có hai trường hợp mất hoàn toàn thị lực một bên, một số trường hợp khác có hoại tử.
Các bác sĩ một lần nữa khuyến cáo.
Người dân nên đến những cơ sở uy tín để thực hiện làm đẹp.
Và chỉ thực hiện can thiệp bởi các bác sĩ chuyên khoa được đào tạo và được cấp phép thực hiện.
Nhiều người đi tiêm filler làm đẹp nhưng lại không biết rõ chất mà mình tiêm là chất gì.
Chỉ tin tưởng vào lời quảng cáo.
Người thực hiện tiêm thì không hề được đào tạo chuyên môn, cơ sở thì hoàn toàn không được cấp phép.
Hoại tử hay là cả mù mắt là những biến chứng nặng nề mà người tiêm sẽ phải gánh chịu.
Cơ quan chức năng cần tăng cường kiểm tra, giả soát những cơ sở spa, thẩm mỹ.
Nhiều cơ sở chỉ được phát hiện kinh doanh trái phép sau khi đã có trường hợp xảy ra tai nạn đáng tiếc.
Nhưng điều quan trọng là bản thân người dân cũng cần có ý thức tìm hiểu rõ thông tin.
Về nơi mà mình định tiến hành làm đẹp để tự bảo vệ sức khỏe cho bản thân mình.
Ngày nay khi cuộc sống ngày càng hiện đại, con người dễ dàng hơn trong việc tiếp cận thông tin.
Bằng nhiều nguồn khác nhau để có thể nhận biết và chủ động hơn.
Trong điều trị bệnh cho bản thân nếu có.
Thế nhưng bên cạnh đó vẫn có nhiều trường hợp nhẹ dạ cả tin, thiếu hiểu biết.
Dẫn đến việc tiền mất tật mang trong quá trình đi tìm phương thuốc điều trị bệnh cho mình.
Người bệnh thì luôn có tâm lý, có bệnh thì vái tứ phương.
Và chỉ với cụm từ bài thuốc gia truyền đã phần nào lấy được lòng tin của họ.
Đánh vào tâm lý đó, thầy lang cùng các bài thuốc nam, thuốc bắc không rõ nguồn gốc.
Đã khiến nhiều bệnh nhân nói chung và người mắc đái tháo đường nói riêng tin dùng.
Để rồi bệnh thì không khỏi, lại rước thêm biến chứng, ảnh hưởng đến các bộ phận khác của cơ thể.
Tôi thế này, nó tiêm là không may nó vậy. Bác sĩ chuẩn đoán thì tôi bị nhiễm trùng chân do coi như là tiêm kim bẩn đấy, cho nên là nó mới bị nhiễm trùng. Thì bác sĩ chỉ nói là bây giờ cái chân của cô nên là phải chữa cũng lâu lâu.
Thực tế, mỗi người bệnh tiểu đường sẽ có một mục tiêu điều trị riêng.
Việc sử dụng thuốc cũng dựa trên nền bệnh lý và những bệnh phối hợp khác.
Tuy nhiên do thiếu kiến thức về bệnh mà rất nhiều người bệnh tiểu đường.
Đã tự ý điều trị bằng đơn thuốc của người quen hoặc do người thân mách bảo.
Việc làm sai lầm này không chỉ gây khó khăn cho quá trình điều trị.
Mà còn có thể gây ra nhiều biến chứng khôn lường như tình trạng tăng hoặc giảm đường huyết quá mức.
Thậm chí có thể dẫn đến suy gan, suy thận, tổn thương bàn chân không liền.
Theo các chuyên gia, để chữa bệnh đái tháo đường cần có sự chỉ định của bác sĩ chuyên khoa.
Với phác đồ điều trị hướng tới cá thể hóa, từ đó mới trúng đích và đạt hiệu quả trên từng bệnh nhân.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo trước khi sử dụng bất kỳ loại thuốc nào.
Người bệnh nên nhờ sự tư vấn của bác sĩ để có thể sử dụng thuốc khoa học nhất.
Tránh việc tiền mất tật mang.
Thống kê tại Bệnh viện Nội tiết Trung ương cho thấy số lượng bệnh nhân mắc bệnh lý về tuyến giáp.
Đến khám tại đây đã tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Đây là mức tăng đáng báo động mà nguyên nhân chính được các chuyên gia đưa ra.
Là do tình trạng thiếu iốt trong cộng đồng đang tái diễn.
Trên thực tế thì không có được bao nhiêu người Việt Nam dùng muối iốt trong các bữa ăn hàng ngày.
Người phụ nữ này mắc bệnh biếu tuyến giáp và được chỉ định phẫu thuật.
Tại Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Các bác sĩ cho biết, thiếu hụt iốt là một trong những nguyên nhân gây ra tình trạng bệnh.
Tôi bảo đi khám rồi là nếu mà nên bác sĩ xem như thế nào.
Nếu mổ được thì mình mổ.
Mà không mổ được thì bác sĩ cho điều trị uống thuốc cũng được.
Tôi chẳng bao giờ tôi sử dụng muối iốt.
Chỉ muối trắng với lại muối gì thôi, muối súp thôi.
Tôi cũng không tìm hiểu đến muối i ốt lắm.
Cho nên là gia đình thì không nuôi muối i ốt.
Mà không nghĩ gì là muối iốt là.
Nó tác dụng như thế nào.
Một người trưởng thành, trung bình mỗi ngày cần 150 đến 299 microgram iốt dùng nạp vào cơ thể.
Tuy nhiên, hiện có rất nhiều người không có thói quen bổ sung iốt.
Đây là một nguyên tố vi lượng quan trọng mà cơ thể chỉ cần một lượng rất nhỏ.
Nhưng nếu thiếu sẽ gây ra nhiều bệnh lý nguy hiểm.
Trong đó, nguy cơ mắc bệnh tuyến giáp là rất cao.
Không chỉ các chuyên gia trong nước.
Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam cũng từng lên tiếng cảnh báo về thực trạng này.
Thiếu iốt.
Thường là dẫn đến là không tổng hợp được cái hormone của tuyến giáp.
Do đấy là nó gây ra các cái bệnh bướu cổ.
Rồi bướu cổ địa phương, rồi bệnh đần độn do thiếu iốt.
Và đặc biệt là những cái phụ nữ mà đang ở cái độ tuổi mà mang thai.
Hoặc là cho con bú thì nó sẽ ảnh hưởng rất là nghiêm trọng.
Bổ sung iốt trong các bữa ăn hàng ngày là chuyện không quá khó.
Nhưng có thể phòng ngừa được nhiều căn bệnh.
Vấn đề là cần thay đổi thói quen ăn uống của các gia đình.
Do đó mà người dân cần chú ý nâng cao ý thức để có thể bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Thấp tim, một cụm từ chỉ bệnh lý ở tim.
Nhưng căn nguyên của căn bệnh này thì lại không đơn thuần xuất phát từ những tổn thương ở tim.
Như nhiều người vẫn nghĩ.
Và thường sẽ để lại những hậu quả nặng nề.
Gây ảnh hưởng về lâu dài tới sự phát triển của bệnh nhân nhỏ tuổi.
Cũng như là sức khỏe của bệnh nhân ở độ tuổi trưởng thành.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Để cùng tìm hiểu rõ hơn về căn bệnh này.
Cách đây một thời gian.
Bệnh nhân nam này đã đau bụng liên tục trong suốt 9 ngày.
Tới khi đau ngất đi.
Ông mới được đưa tới bệnh viện tỉnh.
Nhưng không được kết luận và điều trị đúng bệnh.
Do vẫn tiếp tục đau bụng dữ dội.
Nên đã được chuyển gấp lên Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Tại đây các bác sĩ đã kết luận.
Ông mắc thấp tim cùng nhiều biến chứng khác.
Nó choáng váng lên trong người.
Nhiều lúc nó choáng váng, nó quay cuồng trong người.
Xong mấy hôm đấy là nó đau.
Lên cho cấp cứu.
Thì huyện đưa lên tỉnh chuẩn đoán.
Tắc nghẽn cái gì đấy thì tôi.
Vì họ mổ ra tôi không biết thế nào.
Trong quá trình mổ chúng tôi phát hiện ra là một cái.
Chảy máu của cái động mạch.
Mạch của một cái động mạch ở trong ổ bụng.
Đã được xử trí.
Và trong quá trình làm bi lăng chẩn đoán.
Chúng tôi phát hiện rằng là bệnh nhân này bị.
Bệnh tổn thương của van hai lá hậu thấp.
Rồi đến hậu quả làm cho tim loạn nhịp rung nhĩ.
Và có huyết khối trong buồng tim.
Và chính cái huyết khối này.
Là cái nguyên nhân gây nên cái tắc của động mạch.
Và treo tràng trên và cái tắc của động mạch chủ chậu.
Biến chứng thường là xảy ra khi đã rất muộn rồi.
Khi đã buồng tim ảnh hưởng rất nhiều.
Tổn thương van hai lá hậu thấp.
Làm cho tổn thương van thấp.
Là thường chủ yếu gặp ở van hai lá.
Van hai lá dày dính.
Và hậu quả làm cho buồng tim giãn.
Tim bị loạn nhịp.
Loạn nhịp lâu ngày dẫn đến hình thành cục huyết khối.
Trong buồng tim.
Chính vì vậy khi mà bệnh nhân đã phát hiện.
Như bệnh nhân này là huyết khối.
Chứng tỏ là bệnh nhân đã bị bệnh từ rất lâu rồi.
Nhưng không được phát hiện ra.
Còn bệnh nhân nữ này năm nay 34 tuổi.
Chị đã được chẩn đoán thấp khớp từ năm 14 tuổi.
Thế nhưng do điều kiện gia đình khó khăn.
Và thiếu hiểu biết.
Nên chị không tiêm phòng thấp tim.
Dẫn đến việc chị đã mắc.
Một loạt các biến chứng của bệnh như hiện nay.
bệnh nhân đã phát hiện bệnh tim
Cách đây 10 năm.
Đã được Nong Văn Hai Lá một lần cách đây 8 năm.
Bây giờ thì bệnh nhân xuất hiện tình trạng.
Khó thở nhiều lên, đau ngực.
Siêu âm tim thì van hai lá bị hẹp khít.
Chính vì thế là bệnh nhân có chỉ định.
Phẫu thuật thay van hai lá.
Thì bây giờ bệnh nhân đang được vào đây.
Để điều trị nội chờ phẫu thuật thay van hai lá.
Thấp tim là một bệnh nhiễm trùng.
Nhiễm độc, miễn dịch.
Xảy ra sau nhiễm liên cầu khuẩn tan huyết nhóm A.
Biểu hiện bằng những tổn thương ở tim, khớp và mạch máu.
Đây được đánh giá là một trong những nguyên nhân hàng đầu.
Của bệnh tim mắc phải ở trẻ em và người lớn.
Thường gặp ở nhóm các nước đang phát triển.
Trong đó có Việt Nam.
Trong những bệnh tim hiện nay thì ngày.
Nay thì do cái mức sống tăng lên.
Nên là những cái bệnh tim mắc phải.
Do cái rối loạn trong sinh hoạt.
Ví dụ như bệnh động mạch vành.
Các bệnh lý tim mạch do rối loạn chuyển hóa.
Bắt đầu tăng lên.
Tuy nhiên là gì? Việt Nam.
Mình vẫn là một trong những cái nước mà đang phát triển.
Cái nước đang phát triển là.
Cái nước mà có cái tỷ lệ.
Tỷ lệ thấp tim cao nhất.
Trong tất cả các nước trên thế giới.
Sở dĩ như vậy bởi vì là.
Ở Việt Nam có những điều kiện thuận lợi.
Để hình thành cho thấp tim.
Ví dụ như là gì?
Chất lượng sống còn thấp.
Nơi ở thì chật hẹp này, vệ sinh thì kém.
Dinh dưỡng thì cũng kém.
Hoặc là Việt Nam.
Mình có những cái mùa như là mùa đông.
Hoặc là đầu xuân.
Những cái mùa mà nó thuận lợi cho những cái bệnh lý viêm nhiễm.
Đường hô hấp trên.
Thấp tim thường gặp ở trẻ em.
Từ 5 đến 15 tuổi.
Bệnh thường gặp ở vùng có điều kiện sinh hoạt thấp.
Nhà ở chật trội, vệ sinh kém.
Kinh tế còn khó khăn, có khí hậu lạnh ẩm.
Đây là điều kiện khiến trẻ dễ bị viêm họng.
Ngoài ra bệnh cũng có yếu tố di truyền trong gia đình.
Bệnh thường bắt nguồn sau một đợt viêm họng.
Viêm amidan, viêm xoang.
Hoặc viêm da do nhiễm loại vi khuẩn.
Có tên là liên cầu khuẩn tan huyết nhóm A.
Đặc biệt, sau nhiều đợt viêm cấp tái phát.
Thì nguy cơ bị thấp tim càng cao.
Khoảng 3% số trẻ bị viêm họng.
Do nhiễm liên cầu khuẩn tan huyết nhóm A sẽ bị thấp tim.
Các biểu hiện thấp tim xuất hiện.
Sau từ 2 đến 4 tuần nhiễm liên cầu.
Thứ nhất là.
Bệnh thấp tim.
Thì biểu hiện nó không.
Điển hình ở tất cả các hệ cơ quan.
Và nó cũng không đặc hiệu các hệ cơ quan.
Giống như chị nói là gì, nó có thể nhầm với bệnh nọ.
Nhóm bệnh kia.
Nhưng mà trong cái trường hợp của cái thấp tim điển hình.
Biểu hiện ở khớp.
Thì cái tính chất sưng nóng đỏ đau ở các khớp này.
Nó sẽ có cái tính chất là.
Tuần tự luân phiên, có nghĩa.
Khi mà một cái khớp này đang có dấu hiệu.
Thì nó sẽ bắt đầu viêm và sưng các khớp khác.
Và cái quá trình giữa khớp.
Di chuyển từ khớp nọ sang khớp kia.
Nó diễn ra khoảng từ 3 đến 5 ngày.
Và thường thì các cái triệu chứng về khớp này.
Nó sẽ biến mất sau một tháng.
Đối với những bệnh nhân.
Có những dấu hiệu ban đầu của bệnh thấp tim.
Thì việc chủ động tới khám.
Tại những cơ sở y tế uy tín là hết sức quan trọng.
Khi đã được kết luận mắc bệnh từ bác sĩ chuyên khoa.
Bệnh nhân và người nhà cần phối hợp chặt chẽ.
Để đạt hiệu quả tối ưu cho quá trình điều trị.
Với những bệnh nhân đã được chẩn đoán là thấp tim.
Thì bệnh nhân cần chú ý.
Dự phòng thấp ở mức độ 2.
Nghĩa là dự phòng thấp cấp 2.
Đầu tiên là.
Tất cả các bệnh nhân.
Cần phải được thăm khám đầy đủ.
Đặc biệt là thăm khám về tim mạch.
Và qua cái thứ hai.
Bệnh nhân phải được tiêm phòng thấp.
Theo đúng cái.
Đúng cái hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới.
Bởi vì là cái.
Liên cầu khuẩn.
Gây ra thấp tim.
Nó rất hay kháng thuốc.
Cái thứ hai nữa là gì? Là hiện tại bây giờ mình chưa có cái vaccine.
Để phòng cho cái thấp tim đấy.
Nên là Tổ chức Y tế Thế giới.
Họ khuyến cáo rằng mình.
Nên điều trị sớm.
Và điều trị bằng.
Hai loại kháng sinh.
Là penicillin và erythromycin.
Nếu mà bệnh nhân dị ứng.
Về thời gian điều trị dự phòng.
Thì với những bệnh nhân đã có tiền sử thấp.
Nhưng mà chưa có.
Tổn thương bệnh van tim.
Thì thời gian điều trị sẽ là 5 năm.
Và kéo dài đến 18 tuổi.
Nếu trong vòng 5 năm đấy mình có một cái.
Cơn tái phát.
Thì mình sẽ điều trị thêm đến năm 21 tuổi.
Hoặc là hơn tùy bệnh nhân.
Và tùy chỉ định của bác sĩ.
Trong.
Trường hợp thứ hai là bệnh nhân đã có tiền sử thấp.
Và có tổn thương van tim.
Thì cái chỉ định điều trị dự phòng.
Sẽ đến kéo dài đến năm 45 tuổi.
Hoặc là cả đời.
Một vấn đề nữa ở những bệnh nhân có tiền sử thấp.
Đấy là bệnh nhân cần phải.
Phát hiện sớm và điều trị kịp thời.
Những cái bệnh lý về đường hô hấp trên.
Ví dụ như là viêm họng.
Viêm răng, viêm amidan, vân vân.
Hoặc là những cái bệnh nhân.
Mà đã có tiền sử thấp.
Có tổn thương van tim.
Thì họ bắt buộc.
Đến cái việc là điều trị viêm nội tâm mạc nhiễm khuẩn.
Khi mà làm các thủ thuật.
Có thể dẫn đến nhiễm trùng huyết.
Ví dụ như là nhổ răng, cắt amidan.
Và một ý nữa là.
Với những cái bệnh nhân mà.
Những cái bệnh nhân mà thấp tim.
Đã có chẩn đoán thấp tim trước.
Thì ngoài việc giáo dục cho bệnh nhân.
Thì mình phải giáo dục cho cả người nhà bệnh nhân.
Bởi vì là cả bệnh nhân và người nhà.
Cần phải hiểu rằng cái bệnh thấp tim này.
Là cái bệnh rất dễ bị tái phát.
Và khi mà đã tái phát.
Thì nó để lại những hậu quả nặng.
Rất nặng nề, thậm chí là tử vong.
Ngoài việc tuân thủ các nguyên tắc điều trị của bác sĩ.
Thì việc chăm sóc đúng sẽ giúp bệnh nhân nhanh phục hồi.
Nếu bệnh nhân có các biểu hiện khó thở.
Tím tái, phù do suy tim.
Có thể xuất hiện thường xuyên.
Hoặc sau khi gắng sức.
Như đi lên cầu thang, lao động chân tay.
Cần thông báo cho thầy thuốc.
Và để bệnh nhân nằm nghỉ ngơi tuyệt đối tại giường.
Nhằm giảm nhu cầu về oxy và dinh dưỡng của cơ thể.
Bệnh nhân có thể ăn nhẹ.
Ăn các loại thức ăn dễ tiêu như sữa và cá.
Hạn chế lượng muối và nước.
Bằng cách khuyên bệnh nhân ăn nhạt tương đối.
Và hạn chế uống nước.
Phòng nằm của bệnh nhân phải bảo đảm yên tĩnh, thoáng mát.
Có đầy đủ tiện nghi sinh hoạt.
Để phòng ngừa bệnh, mỗi người cần giữ ấm.
Giữ vệ sinh răng miệng hàng ngày, tránh bị viêm họng.
Bên cạnh đó, việc phát hiện sớm các tổn thương.
Do thấp tim gây nên.
Và điều trị dự phòng lâu dài bằng kháng sinh.
Sẽ giúp giảm thiểu tối đa các biến chứng của bệnh.
Đặc biệt đối với những người có biến chứng tim mạch.
Cần phải được theo dõi hàng năm bằng siêu âm tim.
Để đánh giá mức độ tổn thương.
Và có kế hoạch can thiệp sớm.
Người dân nên đi kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Tại những cơ sở y tế uy tín.
Để kịp thời phát hiện và điều trị bệnh.
Bệnh thấp tim này là do liên cầu khuẩn gây ra.
Nên là nó có khả năng lây nhiễm.
Chính vì vậy cái việc giáo dục cho bệnh nhân.
Về lối sống là rất quan trọng.
Mình cần giáo dục cho bệnh nhân.
Về cái vệ sinh cá nhân.
Vệ sinh môi trường sống xung quanh.
Nâng cao cái điều đó.
Thứ hai nữa là phải vệ sinh về, phải nâng cao thể chất.
Để tránh những cái viêm nhiễm thông thường.
Thứ ba nữa là gì? Là bệnh nhân cần phải đi khám.
Ngay khi mà có những dấu hiệu là viêm họng.
Hoặc là viêm đường hô hấp trên.
Và đặc biệt quan trọng là.
Nếu mà có viêm họng.
Sau đó 2 đến 4 tuần bệnh nhân có đau khớp thì phải đến ngay cơ sở y tế để điều trị. Quý vị và các bạn thân mến, ở trẻ nhỏ đã mắc thấp tim thì việc tiêm phòng thấp tim sau khi điều trị ổn định là rất cần thiết. Nếu không tiêm phòng

Đến tính mạng của trẻ. Trong đó khi mắc các bệnh nhiễm khuẩn, trẻ dễ bị mắc bệnh thấp tim.
Chưa có vaccine chống liên cầu khuẩn tan huyết nhóm A.
Vì vậy, việc chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Các bệnh nhiễm liên cầu khuẩn.
Vẫn là phương pháp hữu hiệu nhất.
Để phòng tránh bệnh thấp tim.
Tới đây thì thời lượng dành cho chương trình.
Sống khỏe tuần này đã hết.
Xin được hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong khung giờ này tuần sau.